Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 30 ngày đối với Trung tá Đoàn Văn Mão, đội trưởng đội Cảnh sát Giao thông Cảnh sát Trật tự và Trung tá Ngô Thọ Khanh, đội phó đội Cảnh sát Giao thông Cảnh sát Trật tự.
Công an huyện Trảng Bom, lý do tạm đình chỉ công tác để xác minh, làm rõ về nội dung can thiệp với cấp dưới không xử lý xe vi phạm giao thông.
Trước đó, sau khi một số đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại rõ âm thanh, hình ảnh quá trình làm nhiệm vụ, một số cán bộ đội cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, công an huyện Trảng Bom không lập biên bản xử lý xe vi phạm giao thông do can thiệp của chỉ huy đơn vị.
Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh một đôi nam nữ cố tình chạy chốt cảnh sát giao thông rồi đâm trúng một chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Sự việc xảy ra vào 16 h 10 phút ngày chín tháng 12 tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Hình ảnh được camera ghi lại, một đôi nam nữ điều khiển xe máy đang lưu thông trên đường thì bị cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, thay vì chấp hành hiệu lệnh, đôi nam nữ này lại tăng ga bỏ chạy rồi tông trúng một chiến sĩ cảnh sát cơ động đang đứng phía trước.
Cú tông mạnh khiến cho đôi nam nữ văng xuống đường, chiến sĩ cảnh sát cơ động cũng bị văng xa khoảng 5 mét. May mắn là cả ba chỉ bị thương nhẹ.
Từ ngày 15 tháng 12 tới đây, khi phát hiện ô tô vi phạm lỗi dừng đỗ mà không có lái xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành dán thông báo phạt nguội. Đây là thông báo mới nhất của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những nhóm giải pháp mạnh của Cảnh sát Giao thông Hà Nội được triển khai trong dịp cuối năm nhằm xử lý nghiêm các vi phạm.
Góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông, hạn chế ủn ứ giao thông trên các tuyến đường thủ đô.
Trường hợp phương tiện dừng đỗ gây cản trở giao thông sẽ bị dán niêm phong, cẩu kéo về bãi tạm giữ theo quy định.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội, trong ngày 9 tháng 12, đơn vị này đã lập biên bản xử lý 261 trường hợp vi phạm liên quan đến lỗi dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn thành phố phải từ chối phục vụ hành khách không đeo khẩu trang, không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng khác trên địa bàn thành phố, kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội, các lực lượng chức năng kiểm tra giám sát, nâng cao tinh thần trách nhiệm trong thực thi công vụ, giám sát chặt chẽ trong phòng chống dịch trên các tuyến xe buýt.